Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 10 năm 2015.
Để thông tin về tình hình kinh tế xã hội và những vấn đề dư luận báo chí quan tâm.
Phát biểu tại buổi họp báo, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết, tại phiên khai mạc kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam gửi tới Quốc hội báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Trong đó có đề nghị chính phủ giải quyết một số việc.
Về đẩy mạnh cải cách hành chính, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt kế hoạch cải cách hành chính giai đoạn hai nghìn.
Trong đó cải cách mạnh mẽ, đồng bộ, xóa bỏ mọi rào cản, bảo đảm quyền tự do kinh doanh của người dân và doanh nghiệp.
Về nâng cao chất lượng, hiệu quả phòng chống tham nhũng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Đây là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, trước hết là cấp ủy, chính quyền, người đứng đầu cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Và là một nhiệm vụ trọng tâm trong chỉ đạo điều hành.
Trả lời câu hỏi xử lý thế nào đối với ông Vũ Huy Hoàng, nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Ông Mai Tiến Dũng cho biết sẽ xử lý theo quy định của pháp luật. Là chúng ta sẽ.
Về việc một số địa phương bổ nhiệm người nhà làm lãnh đạo, đề bạt công chức tràn lan, vượt số lượng quy định, gây bức xúc trong dư luận.
Ông Trần Anh Tuấn, Thứ trưởng Bộ Nội vụ cho biết, Thủ tướng Chính phủ đã giao cho Bộ Nội vụ tiến hành thanh kiểm tra.
Để xác minh những thông tin mà báo chí đã phản ánh, nếu phát hiện sai phạm sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Vụ việc mà báo chí nêu về Sở Lao động Thương binh Xã hội của tỉnh Hải Dương.
Đối với một đơn vị có 46 nhưng có 44 trường hợp là bổ nhiệm lãnh đạo.
Thì đối với việc này thì chúng tôi cũng đã, Bộ Nội vụ cũng đã khẩn trương chỉ đạo và đã ban hành cái quyết định số 600.
Ngày 24 tháng 10 năm 2016 về việc tiến hành thanh tra đột xuất.
Việc thực hiện các quy định của pháp luật về tuyển dụng công chức viên chức, bổ nhiệm công chức giữ chức vụ lãnh đạo.
Cấp phòng, số lượng phó trưởng phòng và việc ký hợp đồng làm công tác chuyên môn tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Và cái việc thanh tra đột xuất này thì sẽ tiến hành trong cái thời kỳ từ ngày mùng 1 tháng 1 năm 2014 đến ngày 15 tháng 10 năm 2016.
Và thời hạn thanh tra là trong thời hạn 45 ngày làm việc kể từ ngày công bố quyết định thanh tra.
Theo Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ thì ngay sau khi kết thúc Hội nghị Trung ương 4.
Khóa 12, Chính phủ đã có báo cáo số 419 BCCP trình Quốc hội, trong đó quán triệt tinh thần.
Kết quả của Hội nghị Trung ương 4, đánh giá những kết quả đạt được, hạn chế.
Yếu kém trong công tác phòng chống tham nhũng và đề ra phương hướng nhiệm vụ cụ thể trong thời gian tới.